Thưa quý vị, trong lịch sử hàng nghìn năm của dân tộc Việt Nam, biển đảo luôn là một phần thiêng liêng không thể tách rời.
Bằng công sức, mồ hôi và cả máu, các thế hệ cha anh đi trước đã xác lập, quản lý và bảo vệ vững chắc chủ quyền quốc gia trên biển.
Cùng với Hoàng Sa, quần đảo Trường Sa là một phần lãnh thổ thiêng liêng của Tổ quốc.
Bên cạnh thực hiện nhiệm vụ chính trị, bảo vệ chủ quyền biển đảo, lãnh thổ của Tổ quốc, cán bộ chiến sĩ hải quân nơi đây còn là điểm tựa cho các ngư dân yên tâm vươn khơi bám biển.
Mặc dù điều kiện ở đảo xa còn nhiều thiếu thốn, nhưng cán bộ chiến sĩ vẫn luôn đoàn kết, kiên trì một lòng vượt qua khó khăn, hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ được giao.
Bên cạnh đó, cấp ủy chỉ huy đơn vị luôn giáo dục, rèn luyện cho cán bộ chiến sĩ nhận thức sâu sắc về tình hình nhiệm vụ, xây dựng niềm tin.
Niềm tự hào dân tộc, ý chí quyết tâm bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc. Xuống đây bỏ xuống chỉ cái đồng chí này ngồi
Đây là niềm vinh dự, tự hào, đồng thời cũng là trách nhiệm vẻ vang khi được thực hiện nhiệm vụ tại quần đảo Hoàng Sa.
Bởi lẽ chủ quyền biển đảo đó là máu thịt của nhân dân và những người lính trực tiếp canh giữ biển trời luôn luôn khắc sâu cái tình cảm của đồng bào và chiến sĩ cả nước hướng về.
Tất cả các đơn vị trên đảo luôn duy trì nghiêm chế độ trực, quan sát, phát hiện.
Kịp thời các hoạt động trên không, trên biển, xử lý đúng đối sách, không để sót lọt mục tiêu, luôn cảnh giác, sẵn sàng chiến đấu và không bị bất ngờ trước mọi tình huống.
Chúng tôi luôn luôn cảnh giác, đoàn kết một lòng, sẵn sàng chiến đấu hy sinh, bảo vệ vững chắc quần đảo Trường Sa trong mọi tình huống.
Và thực hiện tốt chương trình Hải quân Nhân dân Việt Nam làm điểm tựa cho ngư dân vươn khơi bám biển.
Xứng đáng với lại niềm tin và sự yêu mến của đồng bào cả nước đã dành cho quân và dân đảo Trường Sa chúng tôi.
Với tinh thần cả nước vì Trường Sa, cán bộ chiến sĩ luôn nhận được sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, các bộ ban ngành, đoàn thể, nhân dân trong nước và kiều bào ta ở nước ngoài.
Đây chính là sự động viên, khích lệ để chiến sĩ tiếp tục nắm chắc tay súng, bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo.
Thưa quý vị, ngư dân trên biển không chỉ đóng vai trò quan trọng trong phát triển kinh tế.
Mà còn đồng hành cùng các lực lượng trên biển khẳng định chủ quyền biển đảo và thêm lục địa của Tổ.
Những đảo chìm, đảo nổi giữa Trường Sa từ lâu đã trở thành điểm tựa vững chắc để ngư dân vững tin vươn khơi bám biển.
Ngoài công tác huấn luyện sẵn sàng chiến đấu, cán bộ chiến sĩ trên các đảo cũng làm tốt công tác dân vận, tổ chức khám và cấp thuốc miễn phí cho ngư dân, hỗ trợ ngư dân về nước ngọt, rau xanh và một số nhu yếu phẩm khác.
Hơn mấy năm trước nhiều chứ. Thì nếu mà như gì tôi ra như gì thì nó có thể là tôi yên tâm bám biển thì họ.
Kia thì chưa này tôi còn sợ, bây giờ cỡ này là tôi bám biển thường xuyên.
Thay vì là tôi 20 ngày có thể như gì vô ao là cái mấy anh em chiến sĩ hỗ trợ tôi nữa thì tôi ở thêm 20 ngày nữa hay là 30 ngày nữa thì tôi yên tâm.
Không lo gì tất cả mà nữa.
Từ cái chuyến xe này là quá tuyệt vời, quá thấy quá quá tuyệt vời.
Trường Sa hôm nay đã trở thành pháo đài vững chắc, là cột mốc chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc giữa trùng khơi.
Là ngôi nhà chung cho cán bộ chiến sĩ thực hiện nhiệm vụ.
Sinh hoạt và công tác, đồng thời cũng là chỗ dựa đáng tin cậy cho nhân dân sinh sống, vươn khơi bám biển.
Chúng tôi là những người mà âu tàu là phục vụ bà con khi vào đây với cái tình cảm chân thành và nhiệt huyết.
Để làm sao để bà con cảm thấy nó khi vào cái âu tàu như một cái nhà của mình và an tâm và để là vươn khơi bám biển.
Đời sống vật chất.
Tinh thần của quân và dân huyện đảo Trường Sa ngày càng được nâng lên.
Quân dân vững tin vào đất liền, yêu mến gắn bó với biển đảo, vững vàng nơi đầu sóng ngọn gió.
Để cùng nhau xây dựng Trường Sa trở thành pháo đài vững chắc của Tổ quốc giữa trùng khơi.